Sau khi bắt được đối tượng Tẩn Láo Lở, nghi can gây ra vụ thảm sát tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Thì vào ngày 6 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành di lý đối tượng đến các địa điểm lẩn trốn.
Và hiện trường để truy tìm, thu hồi vật chứng và làm rõ động cơ giết người của đối tượng.
Quá trình thu hồi vật chứng được đối tượng dẫn trực tiếp đến các điểm cất giấu và lẩn trốn.
Lực lượng chức năng đã thu hồi được một khẩu súng kíp tự chế, hai dao nhọn, 12 đồng bạc và nhiều vật dụng sinh hoạt của đối tượng.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Lở khai nhận trước thời điểm xảy ra vụ án có mâu thuẫn với chị Tần Tả Mẩy ở khu vực khe suối.
Trong lúc cãi vã, Lở dùng gậy đập vào đầu khiến nạn nhân hoảng sợ bỏ chạy. Lở đuổi theo và dìm nạn nhân xuống suối.
Sau đó Lở lần lượt ra tay hạ sát hai con gái và cháu ruột nạn nhân.
Trước khi lục lọi lấy tài sản, Lở nhổ đạn súng kíp, đặt bẫy với ý định sát hại nốt anh Tần Ông Nải.
Chồng nạn nhân rồi bỏ trốn. Trong suốt thời gian lẩn trốn, đối tượng ở trong hang ăn nhái rừng và lương thực mang sẵn.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra sớm đưa vụ án ra xét xử.